Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Lào, sáng ngày 26 tháng 1, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Xây dựng Việt Nam đã được Chủ tịch Quốc hội Lào bà Pani Yathotu tiếp thân mật.
Qua đó, Chủ tịch Quốc hội Lào đã đánh giá cao tiến độ triển khai dự án xây dựng nhà Quốc hội mới của Lào mà phía Việt Nam đang thi công.
Báo cáo với Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu kết quả làm việc với Ban Quản lý Dự án xây dựng nhà Quốc hội mới của Lào.
Bộ trưởng Phạm Hồng Hà cho biết, hai bên cũng thống nhất cùng nỗ lực thực hiện đầu tư xây dựng nhà Quốc hội Lào bảo đảm chất lượng kỹ thuật, mỹ thuật, an toàn công trình.
Theo dự án thiết kế được cấp có thẩm quyền của Việt Nam và Lào phê duyệt, phấn đấu bàn giao công trình vào cuối năm 2015.
Tuy nhiên, theo Bộ trưởng Phạm Hồng Hà, do đây là công trình vừa thiết kế vừa thi công, vì vậy trong quá trình thi công chắc chắn sẽ phát sinh nhiều vướng mắc.
Do đó rất cần sự chỉ đạo và hỗ trợ của lãnh đạo Lào.
Chủ tịch Quốc hội Pani Yathotu để công trình được triển khai thuận lợi, đúng tiến độ theo kế hoạch đã đề ra. Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu đánh giá cao kết quả làm việc giữa Bộ Xây dựng Việt Nam và Ban Quản lý Dự án xây dựng nhà Quốc hội mới của Lào.
Chủ tịch Quốc hội Lào cũng nhất trí, trong quá trình triển khai dự án, nếu có bất kỳ vấn đề gì vướng mắc.
Hai bên cần phối hợp chặt chẽ để giải quyết càng nhanh càng tốt và cam kết sẽ hỗ trợ tối đa để công trình được thi công thuận lợi.